Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh cuối ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay ngày 12 tháng.
7 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Bộ Công an long trọng tổ chức kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long nâng cao cảnh giác với dịch COVID-19.
Chương trình mở đầu với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 7 tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an long trọng tổ chức kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm 1946, 12 tháng 7 năm 2021 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Lễ kỷ niệm được tổ chức dưới hình thức trực tuyến giữa điểm cầu Bộ Công an với công an các đơn vị trực thuộc bộ và công an các tỉnh, thành phố.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương và địa phương, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, toàn thể các tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân qua các thời kỳ, thân nhân gia đình các anh hùng liệt sĩ.